Từ nhiều năm nay, cây cam tại chân đèo Lũng Lô đã trở thành cây chủ lực xóa đói giảm nghèo cho cuộc sống của đồng bào dân tộc Tày.
Những ngày trung tuần tháng 10, khắp các vườn cam ở xã Thượng Bằng La đã tấp nập không khí thu hoạch cam.
Thương lái khắp các nơi về thu mua cam chín sớm và chuẩn bị đặt hàng cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Vừa bước vào vụ đầu thu hoạch, nhưng sản lượng và thị trường đang dự báo những tín hiệu vui.
Gia đình anh Hà Minh Đức, thôn Bắc, xã Thượng Bằng La có hơn 2 hectare cam các loại.
Với kinh nghiệm trồng cam nhiều năm, chăm sóc, làm cỏ và bón phân đúng kỹ thuật, đúng chu kỳ phát triển của cây cam.
Nên toàn bộ diện tích của gia đình anh Đức không bị sâu bệnh và cho sản lượng và năng suất cao.
Hiện nay diện tích cam Vinh chín sớm bắt đầu cho thu hoạch với giá bán giao động từ 8 đến 10.000 đồng một kg.
Thượng Bằng La là một trong số 8 xã thị trấn nằm trong vùng trọng điểm trồng cây ăn quả có múi của huyện Văn Chấn.
Toàn xã có gần 500 hectare trồng cam, trong đó có khoảng 50% diện tích đang cho thu hoạch.
Bình quân mỗi năm, sản lượng cam xuất bán ra thị trường trên 3 tấn.
Để bảo đảm bao tiêu sản lượng, giá thành ổn định cho người trồng cam không bị tư thương ép giá.
Xã Thượng Bằng La đã khảo sát thị trường, liên kết với các hợp tác xã doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Ngoài các cái thương lái mà người ta đến đặt mua tại vườn.
Đối với xã thì cũng đã liên kết mong muốn tìm ra cái sản phẩm bền vững cho người dân.
Với việc làm giàu từ cây cam, xã Thượng Bằng La đã được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Với hơn 90% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thu nhập bình quân đầu người toàn xã đạt 35 triệu đồng một người một năm.
Hiện tại xã Thượng Bằng La đang tiến hành xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu bền vững từ cây cam.